Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc xô xát chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Mới đây, Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đang lấy lời khai của Trần Ái V, sinh năm 2009.
Ngụ tại huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc dùng hung khí tấn công người khác gây thương tích.
Theo đó, V đi bộ mua nước thì gặp chị TH lái xe máy ngang qua, đèn xe chiếu vào mặt nên V nói đèn xe sáng quá, giữa hai bên mâu thuẫn và dẫn đến ẩu đả.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h 30 phút ngày 1 tháng 5, V đi bộ mua nước uống tại khu vực ấp Tân Khai, xã Tân Lập.
Thì chị Nguyễn Xuân TH sinh năm 2005, ngụ xã Tân Lập, lái xe máy ngang qua, đèn xe chiếu vào mặt V.
Lúc này V nói đèn xe sáng quá thì giữa hai bên mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Một lúc sau, cả hai đi về nhà và gọi điện gây gổ trên điện thoại, rồi hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn.
Cả hai gặp nhau rồi tiếp tục mâu thuẫn lao vào ẩu đả.
Trong quá trình xô xát, V dùng dao thủ sẵn trong người, tấn công nhiều nhát vào người của chị TH khiến nạn nhân bị thương.
Phát hiện sự việc, người dân đã đưa TH đi cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng bị thủng phổi trái và nhiều vết thương khác.
Nhận tin báo, công an huyện Tân Biên đã có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời đưa V về trụ sở công an làm việc.
Điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook, em Trần Thị Minh Tê đã nhắn tin cho em Phan Nguyễn Ngọc Hát.
Sinh năm 2007, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó, cả hai em đã rủ thêm nhóm bạn của mình đến điểm hẹn.
Ban đầu, cả hai hẹn gặp nhau trước hội trường 23 tháng 3 thuộc địa bàn phường An Tân, thị xã An Khê.
Sau đó đổi sang hẹn nhau trước cổng trường mầm non tại tổ 6, phường An Bình, thị xã An Khê.
Tại đây, giữa nữ sinh Trần Thị Minh Tê và nữ sinh Phan Nguyễn Ngọc Hát xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, em Trần Thị Minh Tê đã dùng dao thủ sẵn trong người tấn công em Phan Nguyễn Ngọc Hát.
Thấy vậy, nhóm bạn đi cùng đã đưa em Phan Nguyễn Ngọc Hát tới bệnh viện đa khoa khu vực An Khê cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Riêng Trần Thị Minh Tê sau khi gây án đã đến công an thị xã An Khê đầu thú.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm tử thi, công an đã bàn giao thi thể em Phan Nguyễn Ngọc Hát cho gia đình tổ chức mai táng.
Ngày 11 tháng 11, thông tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã tạm giữ 7 thanh thiếu niên sinh năm từ 2006 đến 2009.
Cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra hành vi hành hung nam sinh lớp 12 tử vong.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Vũ Anh Đức, Vũ Tuấn Phát, Nguyễn Đạt Phát, Cao Huy Hoàn, Đỗ Quốc Khánh.
Nguyễn Đại Tuân cùng chú tại thị trấn Nam Giang, Cao Xuân Trường, chú ở xã Nam Cường.
Nạn nhân trong vụ việc là nam sinh Nguyễn Anh Tuấn, 18 tuổi, trú tại xã Đồng Sơn, cùng huyện Nam Trực.
Học sinh lớp 12 A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định do mâu thuẫn xảy ra từ trước đó.
Cụ thể tối ngày 6 tháng 1, Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo.
Hảo nhờ Đức, Diện, Hoàn trả thù Tuấn.
Nhưng Đức, Diện lại bị Tuấn dùng gậy sắt tấn công.
Khiến hai đối tượng ghi hận và quyết phải trả mối thù này.
Trước đó, trên mạng xã hội xôn xao video ghi lại cảnh một thanh niên bị nhóm người truy đuổi gây thương tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 7 tháng 1 tại khu vực Ao Xanh.
Cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc hai nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm gồm Đức cùng nhiều thanh niên khác.
Nhóm còn lại chỉ có hai người là Tuấn và bạn là Bùi Trần Mạnh Hùng cùng tuổi.
Tại đây, do không giải quyết được mâu thuẫn.
Nhóm của Đức đã dùng gậy gỗ nhặt bên đường và gậy sắt mang theo.
Tác động liên tiếp vào các vị trí trọng yếu của Tuấn khiến nam sinh ôm đầu ngã ra đất.
Hình ảnh do camera ghi lại cho thấy.
Quá trình diễn ra vụ việc, nhóm của Đức đuổi Tuấn chạy từ dưới ruộng lên đường làng.
rồi dồn vào cổng một tòa nhà tấn công hội đồng.
Hình ảnh khác là Tuấn bị ngã nằm bên vệ đường và một thanh niên cởi trần.
Dùng hung khí tấn công liên tục vào người Tuấn.
Trước sự chứng kiến của một số thanh niên khác.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định.
Nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày do chấn thương não.
Ngày 10 tháng 1, Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên.
cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra vụ việc tấn công hội đồng.
khiến nam sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Nam Trực tử vong.
Theo tìm hiểu từ người dân địa phương và từ các thầy cô giáo trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Thời điểm Tuấn bị tấn công, nam sinh đang sống cùng với ông bà.
Vì cha mẹ vắng nhà, vào miền Nam mưu sinh bằng nghề bán phở.
Ngày Tuấn bị tấn công tử vong là ngày Chủ nhật, Tuấn không đến trường.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến vấn đề ẩu đả, giải quyết mâu thuẫn của học sinh.
Trước đó trên mạng xã hội đã lan truyền một bài viết.
Về một học sinh cấp 3 ở thị xã An Nhơn, Bình Định.
Bị nhóm bạn tấn công hội đồng, dẫn tới gãy mũi, phải vào viện cấp cứu, khiến dư luận phẫn nộ.
Vừa qua, lãnh đạo trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, thị xã An Nhơn cho biết.
Công an địa phương đang làm việc với một số học sinh liên quan đến việc gây thương tích cho em Nguyễn Thành Thương.
Sinh năm 2007, học sinh lớp 10A4.
Khoảng 11 h 15 phút ngày 20 tháng mười hai.
Em Nguyễn Thành Thương và em Bùi Anh Phi sinh năm 2007, lớp 10A5.
Trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn nhắn tin thách thức nhau.
Khi hết giờ học, em Bùi Anh Phi đã tấn công Thương.
Sau đó một nhóm học sinh ở lớp 10A5 của trường này tiếp tục tham gia hội đồng.
làm em Thương bị thương ở mũi và vùng mặt.
Phát hiện sự việc, lãnh đạo và nhân viên y tế trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn.
Đã đưa em Thương đến trạm y tế xã Nhơn Thọ để sơ cứu.
Sau đó nhà trường chuyển em này đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Cứu điều trị.
Ông Nguyễn Xuân Đông, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn cho hay.
Do trước đó các em có nhắn tin qua lại thách thức nhau nên tan trường mới xảy ra xô xát với nhau.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường mời phụ huynh đến cam kết giáo dục.
Trước mắt, nhà trường ổn định tổ chức để đảm bảo việc dạy học diễn ra bình thường.
Nếu kết luận tỷ lệ thương tích của em Thương trên 11%, công an sẽ khởi tố.
Em Nguyễn Thành Thương cho biết.
Em vừa bước ra khỏi lớp đi được vài bước thì có bạn kéo lại rồi tấn công khiến em bị choáng.
Khi máu mũi em chảy nhiều quá nên các bạn bỏ chạy.
Theo ông Nguyễn Thành Trung, 53 tuổi, cha của Thương.
Mà trưa ngày 20 tháng 12, cả nhà ông đang làm đám giỗ nên không ai hay biết chuyện gì xảy ra.
Phải đến khi con gái ông chạy từ trường về nhà để báo thì mọi người mới biết con trai bị hành hung.
Ông Trung nói.
Lúc nghe con gái về nhà nói tôi chạy lên trường thì mọi người đã đưa Thương đi tới trạm y tế.
Tôi chạy lên thì thấy nó chảy máu nhiều quá.
Tôi nhìn con mà đau lòng vô cùng.
Bà Nguyễn Thị Em nhỏ, mẹ Thương cho hay.
Nghe tin con bị thương, tôi rất xót.
Tôi mong nhà trường, công an vào cuộc làm rõ để đòi lại công bằng cho con tôi.
Và cũng không để xảy ra những trường hợp học sinh khác bị hành hung như con tôi.
Sau khi bình tĩnh, Thương cho biết.
Nhiều ngày trước, những học sinh nam này cùng Thương có chơi game trên mạng.
Những học sinh này thường gọi Thương là thằng bệnh đau.
Và những từ.
Rất khó nghe.
Không những vậy.
Các học sinh này còn nhắn tin khủng bố Thương rất nhiều lần.
Thương cho biết thêm.
Em rất bực nên nói với các bạn là giờ tụi bay muốn cái gì?
Sau đó, một bạn nói là em muốn cái gì thì mấy bạn đó cũng chiều.
Rồi sau đó em bị tấn công.
Theo Phương, trước đây những người hành hung em thường hay chọc ghẹo.
Và đã có một lần khiến em chảy máu miệng.
Thương nói, lần trước cách đây khoảng một tuần.
Một bạn học nam khác lớp nhào vô khiến em chảy máu miệng.
Em sợ quá nhưng không thông báo cho gia đình hay thầy cô.
Vì sợ bị tấn công tiếp.
Lúc đó em chỉ muốn nghỉ học vì các bạn đó suốt ngày hù dọa.
Trong khi đó ông Trung cho biết cách đây khoảng một tuần.
Thương có trình bày ý định muốn nghỉ học nhưng không nói lý do.
Cả nhà rất lo lắng và động viên em tiếp tục đi học.
Ông Trung bức xúc.
Nó cứ đòi nghỉ học mà không chịu nói lý do.
Đến bây giờ thì nó mới nói trên trường bị các bạn hội đồng.
Tôi không ngờ các cháu trên trường lại xảy ra chuyện như thế này.
Vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng lại uy hiếp tinh thần.
Rồi ra tay khiến con tôi phải nhập viện cấp cứu.
Tôi vô cùng đau lòng.
Còn theo thầy Đào Trọng Thanh, giáo viên chủ nhiệm của em Thương.
Từ trước tới giờ, ông không hề nghe phản ảnh gì từ em Thương.
Bản thân Thương là một học sinh hiền lành.
Ông Thanh chia sẻ.
Hôm 20 tháng 12, tôi lại không có tiết dạy ở trường nên không nắm rõ cụ thể.
Sau khi xảy ra sự việc.
Tôi cũng đã báo cáo nhà trường và động viên tinh thần của Thương.
Theo bác sĩ Khoa.
Tai mũi họng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Em Thương bị gãy xương mũi chính.
Vết bầm ở vùng mặt.
Bác sĩ sẽ chỉnh hình mũi cho bệnh nhân và theo dõi, điều trị.
Ngày 25 tháng 12.
Ông Đào Đức Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
Đã ký ban hành văn bản về việc tăng cường công tác phòng ngừa tình trạng mâu thuẫn.
Ẩu đả liên quan đến học sinh.
Việc ban hành văn bản được thực hiện sau khi xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 10A4 trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị một nhóm học sinh cùng trường gây thương tích phải nhập viện điều trị.
Theo ông Tuấn.
Hàng năm, sở đều có văn bản chỉ đạo công tác giáo dục chính trị.
Và công tác học sinh, học viên để phòng chống tình trạng học sinh hỗn chiến.
Nâng cao kỹ năng sống và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh vẫn xảy ra tình trạng tương tự.
Vụ việc của nam học sinh lớp 10 không chỉ gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Mà còn làm tổn thương uy tín của ngành giáo dục.
Hiện công an thị xã An Nhơn đang điều tra xử lý vụ việc này.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định cho rằng.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vừa nêu là các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Mà nhà trường, phụ huynh chưa sâu sát nắm bắt và giải quyết kịp thời.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định yêu cầu thủ trưởng các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Khẩn trương rà soát việc thực hiện các văn bản chỉ đạo công tác phòng ngừa các tình trạng tương tự.
Đồng thời tăng cường giám sát, kịp thời nắm bắt các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Học viên để giải quyết, không để mâu thuẫn kéo dài, chậm giải quyết.
Dẫn đến tình trạng học sinh, học viên tự giải quyết mâu thuẫn bằng các hình thức khác.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.